Ngày 22 tháng 10, tin từ Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Tây Ninh cho biết, các lực lượng chức năng đang tiếp tục mở rộng điều tra đường dây tàng trữ vận chuyển hơn 12 kg ma túy đá từ Campuchia về Việt Nam.
Trước đó vào lúc 22 h 25 phút ngày 20 tháng 10, ban chuyên án thuộc Bộ đội Biên phòng Tây Ninh đã phục kích bắt giữ Huỳnh Văn Lâm khi đối tượng này đang điều khiển xe mô tô biển số 70U1 5601 từ Campuchia về Việt Nam.
Qua khám xét đã thu giữ 4 kg ma túy đá được cất giấu ngụy trang thành 4 gói trà bỏ trong cốp xe gắn máy.
Qua khai thác nhanh đối tượng Lâm, ban chuyên án đột kích tại một nhà trọ trên địa bàn ấp An Cuối, xã An Hòa, huyện Trảng Bàng.
Tại đây các lực lượng đã bắt giữ thêm hai đối tượng khác, thu giữ trên 8,2 kg ma túy dạng đá và một số viên ma túy tổng hợp, 600 triệu đồng, 50.000 đô la Mỹ, một xe ô tô 7 chỗ cùng nhiều loại dụng cụ để sử dụng ma túy đá.
Tổng số ma túy đá thu giữ trong chuyên án là trên 12,2 kg.